Tỉnh Hậu Giang có gần 5.000 hecta diện tích rừng, trong đó thì tập trung chủ yếu khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng, huyện Phụng Hiệp.
Thời gian qua nhờ lắp hệ thống camera quan sát, cảnh báo cháy rừng nên là việc phòng chống cháy được thuận lợi, đảm bảo hơn.
Nhất là mùa khô năm nay đang diễn ra gay gắt.
Từ đầu mùa khô đến nay, đơn vị khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng đã mua sắm và trang cấp nhiều dụng cụ.
Vật tư, thiết bị phục vụ phòng cháy chữa cháy rừng, đồng thời phát dọn gần 73 hecta diện tích mặt nước.
Kênh mương để đảm bảo lưu thông và sửa chữa các cống để trữ nước phục vụ phòng cháy chữa cháy rừng.
Bên cạnh đó, khu bảo tồn còn phối hợp với các ngành chức năng của tỉnh Hậu Giang tổ chức tuần tra tuyên truyền.
Về phòng cháy chữa cháy rừng cho các hộ dân sống quanh vùng điểm của khu bảo tồn.
Năm nay là theo dự báo là mùa khô đã kéo dài.
Rồi tuyên truyền sâu về cho bà con.
Để nắm được rõ những cái nội quy của ban quản lý cũng như là khu bảo tồn.
Căn dặn bà con khi vào rừng phải có được cơ quan chức năng nhà nước cho phép.
Với 5 camera được lắp đặt giám sát toàn khu rừng gần 3.000 hecta.
Thời gian qua, việc phòng cháy chữa cháy rừng tại Lung Ngọc Hoàng đã phát huy hiệu quả.
Vừa phát hiện sớm và hạn chế được số lượt cán bộ đi tuần tra.
Sau khi có tín hiệu từ phòng trung tâm, lực lượng ứng trực khi đó sẽ kiểm tra vị trí thực tế.
và phòng cháy chữa cháy rừng
Xác định có phải là đám cháy không, nếu có cháy.
Sẽ thông báo kịp thời cho lãnh đạo đơn vị điều động phương tiện, lực lượng đến hiện trường ứng cứu.
Phương tiện dụng cụ phòng cháy cháy rừng đến thời điểm này thì.
Được sự quan tâm của tỉnh ủy ban thì trang bị tương đối là đầy đủ và hiện đại.
Trong đó thì về camera thì có 5 cái hệ thống camera, ba cái hệ máy bơm tràn giữ độ ẩm trên rừng.
Đồng thời thì cái phương tiện dụng cụ chữa cháy thì có 8 cái máy chữa cháy, trong đó có 2 máy chuyên dùng.
Khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng, tỉnh Hậu Giang.
Không chỉ được mệnh danh là lá phổi xanh của đồng bằng sông Cửu Long.
Còn là nơi bảo tồn đa dạng sinh học độc đáo nhất cả nước hiện nay.
Việc lắp đặt các camera giám sát cháy rừng đã phát huy tác dụng, góp phần bảo vệ rừng hiệu quả.